Cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm, Tề Trí Dũng, cựu Tổng giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IPC.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco và các đồng phạm trong vụ án liên quan đến sai phạm phát hành 9 triệu cổ phần của Sadeco cho công ty Nguyễn Kim.
Trong phiên xét xử vào ngày hôm qua, khi các bị cáo được nói lời sau cùng trước khi tòa nghị án, bị cáo Tất Thành Cang nhiều lần bật khóc.
Cựu Phó Bí thư Thành ủy thừa nhận vụ án xảy ra có liên quan đến mình nhưng sai phạm nằm ngoài suy nghĩ và mong muốn.
Bị cáo nhận trách nhiệm với tư cách là Phó Bí thư thường trực đã thiếu kiểm tra khi chủ trì họp, không phát hiện kịp thời tờ trình 12A là giả mạo.
Nói lời sau cùng, ông Tề Trí Dũng và các đồng phạm cho biết rất ăn năn về hành vi của mình.
Xin tòa giảm án thấp nhất để có thể sớm trở về với gia đình.